Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2564, dương lịch 2020, ngày hôm nay đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm và chúc mừng Hòa thượng Thích Thiện Nhân.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Chùa Minh Đạo, quận 3, tp hcm.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã gửi lời chúc mừng đến Hòa thượng Thích Thiện Nhân.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Tp Hcm.
Cùng toàn thể tăng ni, tín đồ Phật giáo có nhiều sức khỏe, hưởng mùa Phật đản an lạc, nhiều niềm vui.
Mùa Phật đản Phật lịch 2564 năm nay diễn ra trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp ở nhiều nơi.
Các hoạt động chào mừng đại lễ vẫn được tổ chức theo nghi lễ, nhưng hạn chế tập trung đông người.
Kết nối trực tuyến và online với các chùa, cơ sở tự viện và với trụ sở Giáo hội Phật giáo Việt Nam các cấp.
Để bày tỏ lòng tôn kính Đức Phật và cầu nguyện bình an.
Thay mặt Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng các tăng ni Phật tử cả nước, Hòa thượng Thích Thiện Nhân bày tỏ xúc động.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm, tình cảm tốt đẹp và sâu sắc của lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Các bộ ban ngành trung ương, địa phương đối với các hoạt động của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong thời gian qua.
Phật giáo Việt Nam ngày nay đã thể hiện tinh thần nhập thế, luôn gắn bó cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thực hiện nhiều hoạt động chung, mang lại một xã hội nhân ái, nhân hòa, góp phần xây dựng và phát triển đất nước.